xin chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi thông tin cập nhật mới nhất về tình dịch covid mười chín
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị thân mến, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức cho biết.
Phân tích trong 3 ngày qua, tình hình ca tử vong có những dấu hiệu đáng lo ngại.
Đó là bắt đầu xuất hiện số trường hợp người dân đã tiêm hai mũi vaccine nhưng vẫn tử vong.
Chi tiết ra sao, kính mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 11 tháng 11, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Cùng tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố đã tiếp xúc cử tri quận 3.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Có lẽ chưa bao giờ thành phố Hồ Chí Minh trải qua giai đoạn khó khăn như 5 tháng vừa qua.
Lần đầu tiên kinh tế thành phố Hồ Chí Minh tăng trưởng âm bởi ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh COVID-19.
Hiện nay, thành phố vừa thực hiện phòng chống dịch bệnh, vừa phục hồi kinh tế.
Những ngày gần đây, số ca nhiễm ở thành phố tăng.
Do đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị người dân phải luôn luôn nêu cao tinh thần cảnh giác.
Dù thành phố có lợi thế lớn về độ phủ vaccine khi hầu hết người dân trên 12 tuổi đã tiêm mũi 1.
Và trên 90% người dân trên 18 tuổi tiêm đủ mũi 2.
Ông Dương Anh Đức cho rằng hiện nay có bộ phận người dân chủ quan vì nghĩ là đã tiêm đủ vaccine.
Theo đó, Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh phân tích trong 3 ngày qua.
Tình hình ca tử vong có những dấu hiệu đáng lo ngại.
Đó là bắt đầu xuất hiện số trường hợp người dân đã tiêm hai mũi nhưng vẫn tử vong.
Những trường hợp này đều là người trên 65 tuổi, có nhiều bệnh nền.
Có số trường hợp ở nhà tự chăm sóc đến khi quá nặng mới chuyển viện.
Cũng có trường hợp nhập viện sớm nhưng vẫn không qua khỏi.
Ông Dương Anh Đức đề nghị người dân tuân thủ 5K.
Nhắc nhở người dân xung quanh có ý thức giữ gìn sức khỏe cho bản thân và cho cộng đồng.
Cử tri quận 3 phản ánh hiện nay có một bộ phận người dân lơ là trong thực hiện 5K.
Trong khi đó, dịch bùng phát trở lại ở một số địa phương như Hóc Môn đã trở thành điểm nóng của dịch.
Nhà Bè, Cần Giờ tăng cấp độ dịch.
Trước bối cảnh số lượng F0 có xu hướng tăng trở lại.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn khẩn chỉ đạo bổ sung thêm 33 trạm y tế lưu động bên cạnh 222 trạm hiện có.
Đây là giải pháp đánh chặn từ xa.
Nhằm kiểm soát diễn biến phức tạp của các ca F0 ngay từ đầu.
Tránh chuyển nặng dồn lên tuyến trên gây vỡ trận như lúc trước.
Số liệu cập nhật trên cổng thông tin COVID-19 cho thấy.
Sau một thời gian số ca mắc duy trì dưới 3 con số.
3 ngày gần đây, số ca mắc vượt 1.000 ca.
Huyện Nhà Bè, Hóc Môn, Bình Chánh, Cần Giờ và quận 12, Gò Vấp, Bình Tân, thành phố Thủ Đức.
Là các địa phương ghi nhận có số ca mắc cao theo ngày.
Lý giải điều này.
Ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm cho rằng.
Ngoài nhóm nguy cơ, chưa tiêm vaccine, trở lại thành phố từ các tỉnh gần đây.
Một phần đến từ nhóm người đã tiêm vaccine đủ hai mũi.
Với nhóm này, mặc dù nhiễm nhưng ghi nhận đa số không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Do đó, trước mắt ngành y tế chỉ cần theo dõi sát để nắm bắt.
Nếu chuyển nặng sẽ cung cấp oxy và chuyển vào bệnh viện điều trị kịp thời.
Việc kích hoạt trạm y tế lưu động cũng là một trong các kế hoạch giải quyết vấn đề nêu trên.
Trong số 33 trạm y tế lưu động được bố trí bổ sung.
Riêng quận 12 thêm 20 trạm, huyện Bình Chánh thêm 8 trạm.
Huyện Hóc Môn thêm 4 trạm và quận Bình Tân 1 trạm.
Trong ngày 9 tháng 11, các quận huyện đã khẩn trương bố trí địa điểm.
Cho các trạm y tế lưu động đi vào hoạt động.
Ở các địa phương có số ca mắc tăng cao.
Ngoài việc phải kích hoạt trạm y tế lưu động.
Đã dần hình thành trở lại đội phản ứng nhanh chủ động hỗ trợ người dân.
Trong tình huống phát sinh dịch.
Theo ông Châu, nếu lúc trước một trạm y tế chăm sóc cho khoảng 100 người F0.
Thì hiện nay khả năng chăm sóc đến 200 người F0, thậm chí nhiều hơn nữa.
Trong số 100 người F0, chỉ có 2 đến 3 trường hợp chuyển nặng cần hỗ trợ oxy.
Khi các lực lượng chi viện rút.
Nhìn chung, đến lúc này lực lượng y tế của thành phố vẫn đảm đương được nhiệm vụ.
Ngoài lực lượng y tế cơ sở.
Các bác sĩ ở bệnh viện cũng được điều động xuống.
Tận địa bàn dân cư, thiết lập các trạm y tế lưu động, đánh chặn từ xa.
Với việc phát hiện sớm và điều trị sớm cho người F0 ngay tại địa bàn.
Hy vọng tỷ lệ chuyển nặng sẽ giảm.
Và chỉ có những người suy hô hấp mới phải chuyển vào bệnh viện tầng trên, ông Châu nói.
Điều ông Châu khá lo ngại là liệu có xuất hiện thêm biến chủng virus nào mới hay không.
Bởi gặp biến chủng mới, nếu vaccine không mang lại hiệu quả.
Thì có nghĩa số ca mắc, chuyển nặng và tử vong sẽ tiếp tục tăng cao.
Do đó, ngoài giải pháp tạm thời là kích hoạt các trạm y tế lưu động.
Đội phản ứng nhanh và huy động lực lượng dự bị chống dịch.
Ngành y tế xác định giải pháp căn cơ lâu dài là tổ chức luân chuyển các bác sĩ mới ra trường.
Về làm việc tại các trạm y tế.
Điều này theo ông sẽ góp phần đảm bảo luôn có bác sĩ tại các trạm y tế.
Để ứng phó với các chủng biến thể của virus trong tương lai.
Vậy làm gì để ứng phó với tình hình dịch sắp tới?
Ông Châu cho biết.
Ngành y tế đã chủ động chuẩn bị tất cả các kịch bản ứng phó sát với số ca mắc tăng trở lại.
Dù số ca mắc tăng, nhưng theo ông, số ca chuyển nặng và tử vong không tăng.
Đây là tín hiệu đáng mừng trong bối cảnh thích ứng an toàn.
Linh hoạt và bỏ qua quan điểm không COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện nay bao phủ vaccine khá cao.
Đa số F phát hiện đều được tiêm vaccine đầy đủ và có hệ thống chăm sóc y tế tại nhà.
Nếu tiếp tục theo dõi sát các trường hợp F0 này.
Dù số ca có tăng vẫn có thể sống chung.
Covid-19, ông Châu nói.
Theo ông Châu, hiện mỗi ngày Sở Y tế Tp Hcm phối hợp chặt với Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Tp Hcm.
Theo dõi biến động số F0 mới tại từng địa phương.
Điều trị các F tại nhà và các trường hợp nhập viện.
Qua giám sát cũng ghi nhận tỷ lệ ca mắc COVID-19 chuyển nặng tử vong không nhiều như trước đây.
Một số ít trường hợp chuyển nặng rơi vào nhóm đối tượng chưa tiêm ngừa.
Người cao tuổi có bệnh nền và điều trị hồi sức dài ngày trong bệnh viện.

Số ca tử vong chưa giảm sâu.
Ông Châu cho biết hiện toàn thành phố chỉ còn trên 200 ca thở máy xâm lấn.
Các trường hợp tử vong đa số là bệnh nhân cũ.
Điều trị hồi sức dài ngày.
Dù lực lượng y tế nỗ lực cứu chữa.
Nhưng nhiều người trong số đó khó qua khỏi.
Vấn đề quan trọng hiện nay.
Chúng tôi đang giám sát là có trường hợp nào tử vong mới hay không.
Để có chính sách xử lý phù hợp.
Nói chung còn quá sớm để lạc quan.
Nhưng không quá bi quan bởi thành phố Hồ Chí Minh đang có các kịch bản ứng phó.
với tình huống dịch phát sinh sắp tới.
Ông Nguyễn Tri Thức, Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy.
Cho rằng từ việc đúc kết lại kinh nghiệm từ các đợt dịch trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh phải chuẩn bị kế hoạch cho một đợt dịch mới.
Với biến chủng mới kháng vaccine.
Đợt dịch vừa qua là bài học rất đắt giá.
Thành phố đã trải nghiệm hiểu rất rõ bài học này.
Với tình hình hiện tại và sắp tới.
Bài học này sẽ là kinh nghiệm xương máu.
Để thành phố có các chiến lược chống dịch hiệu quả.
Không lặp lại các thất bại xuất phát từ nguyên nhân chủ quan vừa qua.
Ông Thức nói.
Và việc ngành y tế triển khai hàng loạt biện pháp.
Như kích hoạt các trạm y tế lưu động và các đội phản ứng nhanh.
Theo ông là việc làm cần thiết lúc này để đánh chặn từ xa.
Ngoài ra, ông đánh giá số ca mắc tăng trở lại là điều rất bình thường.
Bởi khi mở cửa thì chắc chắn số ca F0 sẽ tăng.
Và đều đã nằm trong dự liệu của ngành y tế và lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, số ca chuyển nặng và tử vong không nhiều.
Đa số tồn dư từ các bệnh nhân cũ, hồi sức dài ngày.
Hoặc tập trung vào các bệnh nhân có bệnh lý nền nặng.
Cao tuổi và chưa tiêm vaccine.
Do đó, theo tôi, không nên quá lo lắng mà hãy tuân thủ áp dụng.
Nghị quyết 128 của Chính phủ trong việc vừa chống dịch.
Vừa mở cửa phát triển kinh tế xã hội, ông Thức nói.
Trước đó, vào chiều mùng 10 tháng 11, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Đến khu cách ly tập trung tại khu công nghệ cao tp hcm.
thăm sáu mươi người lớn
Người lao động đang điều trị COVID-19 tại đây.
Sau khi thăm khu này, ông đã đến làm việc với đại diện.
Hai doanh nghiệp trong khu công nghệ cao thành phố là công ty FPT.
Và nhà máy Samsung Electronics Hồ Chí Minh Complex.
Ông Nên cho rằng việc phòng chống dịch ở khu công nghệ cao tp hcm.
Có 4 điểm sáng.
Trong đó, khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh đã quan tâm đến các nhà đầu tư.
Chăm lo sức khỏe người lao động, đặt mục tiêu ưu tiên.
Về sức khỏe công nhân.
Ngoài ra, ban quản lý và các doanh nghiệp đã ứng dụng.
Công nghệ thông tin, kết nối cơ sở dữ liệu trong phòng chống dịch.
Đặc biệt, ông Nên đánh giá cao mô hình thành lập khu cách ly.
Điều trị những người lao động nhiễm COVID-19 nhẹ.
Ngay tại khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh.
Ông nhấn mạnh khu cách ly này là điểm sáng cần nhân rộng.
Về những vấn đề cần lưu ý trong thời gian tới.
Ông Nên cho rằng quy trình xử lý F0 phải hạn chế tối đa.
Tránh ảnh hưởng đến sản xuất, đặc biệt trong giai đoạn bình thường mới.
Bên cạnh đó, ông lưu ý phải tiêm ngay cho những lao động.
Chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19 và cần tính toán.
Các chiến lược về an sinh xã hội và lưu trú cho công nhân. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.